Hôm nay là ngày quan trọng và có ý nghĩa đặc biệt đối với người dân nước Pháp.
Hàng triệu cử tri nước này đã đi bỏ phiếu vòng thứ hai để bầu chọn tổng thống.
Chủ nhân tiếp theo của Điện Élysée sẽ là ông Emmanuel Macron.
Một nhà lãnh đạo trẻ ủng hộ toàn cầu hóa và hội nhập sâu hơn với EU.
Hay là bà Marine Le Pen, thủ lĩnh phe cực hữu với quan điểm nước Pháp là trên hết.
Đóng cửa biên giới và xóa sổ đồng tiền chung châu Âu.
Gần 67.000 điểm bỏ phiếu trên toàn nước Pháp đã mở cửa từ 13 giờ trưa nay theo giờ Hà Nội.
Và sẽ đóng cửa sau 12 tiếng.
Hai ứng cử viên đại diện cho hai thái cực hoàn toàn trái ngược nhau đều đã đi bỏ phiếu.
Cựu Bộ trưởng Kinh tế Pháp theo đường lối trung dung, ông Emmanuel Macron và vợ.
Đã đi bầu cử tại điểm bỏ phiếu ở thành phố Le Touquet, miền Bắc nước Pháp.
Trong khi đối thủ của ông, cựu chủ tịch Đảng Mặt trận Quốc gia theo xu hướng cực hữu.
Cũng đi bỏ phiếu ở thành phố Hơ Nanh Bơ Mông.
Theo các cuộc thăm dò dư luận ngay trước thềm bầu cử.
Ông Macron giành được 62% sự ủng hộ, còn tỷ lệ dành cho bà Le Pen là 38.
Ngay từ đầu tôi đã tin tưởng vào cương lĩnh của ông Macron, tôi tin tưởng vào những gì ông ấy đề xuất.
Do đó, vòng bầu cử lần hai này chỉ là để tôi xác nhận lại những gì tôi đã nghĩ ở vòng bầu cử đầu tiên.
Tôi cảm thấy đầy hy vọng, đây là cơ hội tốt để Pháp có một tổng thống tuyệt vời.
Và người dân Pháp sẽ gây bất ngờ theo hướng tích cực.
Nếu giành chiến thắng, ông Macron sẽ là tổng thống nước Pháp trẻ tuổi nhất từ trước tới nay.
Và là người có ít kinh nghiệm chính trường ngoài 2 năm giữ vị trí Bộ trưởng Kinh tế.
Trong khi đó, nếu bà Le Pen đắc cử sẽ là một cú sốc lớn đối với châu Âu và thế giới.
Với chủ nghĩa dân túy và phản đối toàn cầu hóa.
Khi đó, nguy cơ nước Pháp rời châu Âu hay còn gọi là Brexit hoàn toàn có thể xảy ra.